Tóm tắt tiểu sử Chủ tịch nước Tô Lâm.
Ngày sinh ngày 10 tháng 7 năm 1957.
Quê quán xã Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Dân tộc Kinh.
Ngày được tuyển dụng vào Công an Nhân dân tháng 10 năm một nghìn chín trăm.
Ngày vào Đảng, ngày 22 tháng 8 năm 1957.
Chuyên môn nghiệp vụ, Đại học An ninh Nhân dân.
Học hàm, học vị, giáo sư, tiến sĩ.
Lý luận chính trị cao cấp.
ủy viên trung ương đảng khóa mười một mười hai mười ba
Ủy viên Bộ Chính trị khóa mười hai.
Đại biểu Quốc hội khóa mười bốn.
Cấp bậc hàm đại tướng.
Tóm tắt quá trình công tác.
Từ tháng 10 năm 1974 đến tháng 7 năm một nghìn chín trăm bảy mươi.
Học viên Đại học An ninh Nhân dân.
Từ tháng 7 năm 1979 đến tháng 12 năm một nghìn chín trăm bảy mươi.
Cán bộ Cục Bảo vệ Chính trị.
Trưởng phòng Cục Bảo vệ Chính trị 1, Tổng cục An ninh, Bộ Công an.
Từ tháng 6 năm 1993 đến tháng 5 năm 1997, Phó Cục trưởng Cục Bảo vệ Chính trị 1.
Tổng cục An ninh, Bộ Công an. Từ tháng 5 năm 1997 đến tháng 6 năm 2006.
Cục trưởng Cục Bảo vệ Chính trị 3, Tổng cục An ninh, Bộ Công an.
Từ tháng 6 năm 2006 đến tháng 12 năm 2009, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh, Bộ Công an.
Tháng 4 năm 2007 được phong quân hàm thiếu tướng.
Từ tháng 12 năm 2009 đến tháng 2 năm 2010, Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh 1 Bộ Công an.
Tháng 7 năm 2010 được phong quân hàm trung tướng.
Từ tháng 8 năm 2010 đến tháng 4 năm 2016, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11 của Đảng, tháng 1 năm 2011, được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Tháng 9 năm 2014 được phong quân hàm thượng tướng.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng, tháng 1 năm 2016, được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng, được Ban Chấp hành Trung ương Đảng bầu vào Bộ Chính trị.
Từ tháng 4 năm 2016 đến tháng 5 năm 2024, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tháng 1 năm 2019 được phong quân hàm đại tướng.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, tháng 1 năm 2021, được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng và được Ban Chấp hành Trung ương Đảng bầu vào Bộ Chính trị khóa 13. Đồng chí là Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu
Phó trưởng Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương.
Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Ủy viên Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Đại biểu Quốc hội khóa mười bốn.
Tháng 5 năm 2024, tại hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, được Trung ương thống nhất rất cao, giới thiệu để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch nước.
Ngày 22 tháng 5 năm 2024, tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Được Quốc hội bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ hai nghìn.